Những năm qua, công tác giảm nghèo trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Từng bước giúp các hộ nghèo và cận nghèo trên địa bàn phát triển kinh tế, ổn định thu nhập và thoát nghèo bền vững.
Lâm Đồng đang phấn đấu đến năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo toàn tỉnh giảm dưới 1,9%, tỷ lệ hộ nghèo là dân tộc thiểu số giảm dưới 4.
Trong 3 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, từ năm 2016 đến năm 2018.
Tỉnh Lâm Đồng giảm được trên 6.800 hộ nghèo, bình quân mỗi năm giảm 1,27%, trong đó tỷ lệ hộ nghèo đồng bào dân tộc thiểu số giảm 3,5.
Bên cạnh đó, thông qua chương trình 135, 30A, các dự án như hỗ trợ phát triển sản xuất, đa dạng sinh kế đã tác động tích cực giúp hộ nghèo, hộ đồng bào dân tộc thiểu số tăng thu nhập và nâng cao khả năng tiếp cận các dịch vụ xã hội.
Với mục tiêu phấn đấu đến năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo toàn tỉnh giảm dưới 1,9%, tỷ lệ hộ nghèo dân tộc thiểu số giảm dưới 4,8%. Tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục thực hiện các đề án về nhà ở, đào tạo nghề, hỗ trợ người nghèo phát triển kinh tế, tiếp cận với các dịch vụ an sinh xã hội để từng bước thoát nghèo bền vững.